Thưa quý vị, quý 1 năm 2024, tỉnh Hải Dương đã tổ chức 28 cuộc hiến máu tình nguyện, thu nhận.
160 đơn vị máu, đạt gần 24% kế hoạch năm.
Chỉ tính riêng chiến dịch vận động hiến máu tình nguyện dịp Tết và lễ hội Xuân Hồng năm 2024.
Từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 15 tháng 3 đã thu nhận 4.035 đơn vị máu.
Các chương trình hiến máu tình nguyện đã thu hút đông đảo người dân tình nguyện tham gia.
Góp phần thay đổi nhận thức của cộng đồng về hiến máu tình nguyện.
Hôm nay, tỉnh Tuyên Quang khai mạc Hội khỏe Phù Đổng lần thứ 11 năm 2024.
Với sự tham gia của gần 2.000 vận động viên, đại diện cho trên 170.000 học sinh phổ thông trong toàn tỉnh.
Hội khỏe Phù Đổng tỉnh Tuyên Quang tranh tài ở 7 môn thi đấu: bóng đá, cờ vua, điền kinh, đẩy gậy.
Cầu lông, Vovinam, võ cổ truyền được tổ chức 4 năm một lần.
Đây là ngày hội thể thao lớn của tuổi trẻ học đường tỉnh Tuyên Quang.
Với mục tiêu nhanh hơn, cao hơn, xa hơn, tạo động lực để tuổi trẻ học đường rèn đức luyện tài.
Cũng là cơ hội để phát triển, đào tạo, bồi dưỡng tài năng thể thao cho tỉnh và đất nước.
Tuyển chọn những vận động viên xuất sắc tham dự Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc năm 2024. Thưa quý vị.
Tỉnh Hà Giang vừa tổ chức lễ hội văn hóa du lịch và ẩm thực quốc tế lần thứ nhất.
Tôn vinh những tinh hoa ẩm thực độc đáo của các dân tộc.
Tạo cầu nối giao lưu văn hóa ẩm thực giữa các tỉnh.
Thành phố trong cả nước và quốc tế.
Món phở ngô là một nét ẩm thực đặc trưng của người dân tộc Mông.
Nổi tiếng bởi sự mới lạ mà quen thuộc.
Phở ngô được lấy cảm hứng từ món ăn mèn mén trên vùng cao nguyên đá.
Kết hợp với món phở của Việt Nam.
Đây là một trong 121 món ăn đặc trưng được Hiệp hội Ẩm thực Việt Nam bình chọn.
Phở ngô này tôi khi mang đến cái lễ hội ẩm thực thế giới này.
Cũng muốn truyền đạt đến rất là nhiều thực khách.
Đó là bản chất của phở ngô, đó là mèn mén.
Là một cái văn hóa, một nét, một cái ẩm thực của người Hơ.
Hà Giang là nơi sinh sống của cộng đồng 19 dân tộc.
Giàu tiềm năng và tài nguyên văn hóa truyền thống.
Được thiên nhiên ưu đãi nhiều sản vật đặc sản.
Cùng với những hương liệu nổi tiếng riêng có của vùng đất phía Bắc.
Đã tạo nên nhiều món ăn ngon mang phong vị núi rừng.
Tôi rất thích đồ ăn ở Việt Nam bởi vì tôi thấy các món ăn rất là thú vị.
Chúng rất tươi ngon, bổ dưỡng và tốt cho sức khỏe.
Tại lễ hội có 65 gian hàng ẩm thực của các tỉnh thành trong cả nước.
Một số nước trên thế giới như Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Azerbaijan, Trung Quốc.
Các doanh nghiệp nước ngoài cũng coi ẩm thực là lĩnh vực giàu tiềm năng.
Để tạo sự kết nối giữa hai nền văn hóa khác biệt, đồng thời thu hút du khách.
Những món ăn Trung Quốc của chúng tôi ở đây bán rất chạy.
Người Việt Nam rất thích ăn này.
Đây là cơ hội giao lưu ẩm thực và thu hút du khách.
Để phát triển du lịch nhiều hơn nữa giữa hai địa phương, hai nước.
Với nội dung hấp dẫn, hàng hóa ẩm thực đa dạng.
Lễ hội văn hóa du lịch và ẩm thực quốc tế Hà Giang lần thứ nhất đã được đánh giá thành công.
Khi nhiều món ăn ngon được quảng bá giới thiệu, thu hút hàng chục nghìn du khách đến tham quan, thưởng thức.
Qua thành công đó có thể khẳng định văn hóa ẩm thực là một phần không thể thiếu trong văn hóa du lịch hiện nay.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng dự kiến diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6.
Với chủ đề Lâm Đồng, điểm hẹn của hoa và âm nhạc.
Hứa hẹn sẽ mang tới hàng loạt chương trình thu hút du khách.
Đây là chuỗi sự kiện nhằm giới thiệu, quảng bá, kích cầu du lịch.
Thu hút du khách trong nước và quốc tế, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Loạt chương trình mang điểm nhấn của chuỗi sự kiện là.
Không gian giới thiệu âm nhạc, văn hóa các dân tộc tỉnh Lâm Đồng.
Không gian hoa và món ngon Đà Lạt, chương trình khuyến mãi ngày vàng, giờ vàng.
Đặc biệt, Lâm Đồng cũng sẽ đón đoàn lữ khách.
Báo chí quốc tế đến khảo sát các sản phẩm và dịch vụ du lịch.
Sự kiện dự kiến được tổ chức từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp kinh doanh du lịch trên địa bàn tỉnh.
Giới thiệu các sản phẩm du lịch truyền thống, các sản phẩm mới đến với du khách.
Qua đó, nâng tầm thương hiệu du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng.
Góp phần phát triển thương hiệu điểm đến Lâm Đồng an toàn, văn minh và thân thiện.